Cách đây gần 700 năm, nghề khai thác yến sào trên những đảo yến thiên nhiên đã xuất hiện ở vùng biển Khánh Hòa.
Câu chuyện bắt đầu từ năm 1328, thời nhà Trần.
Trong một chuyến công cán phương Nam, Đề đốc thủy quân Lê Văn Đạt cùng đoàn quân của ông gặp bão lớn, nên thuyền phải dạt vào đảo Hòn Tre.
Tại đây, ông tình cờ phát hiện các đảo yến ở vùng biển đảo Bình Khang thuộc tỉnh Khánh Hòa ngày nay và quyết tâm ở lại cai quản vùng đất này.
Với tầm nhìn chiến lược của một vị tướng.
Ông thành lập các đội thủy quân để bảo vệ, khai thác nguồn tài nguyên quý giá này.
Nghề yến sào nước ta ra đời từ đó.
Đề đốc thủy quân Lê Văn Đạt được suy tôn là thủy tổ ngành nghề yến sào.
Cho đến hậu duệ của ông là các ông, bà Lê Văn Quang, Lê Thị Huyền Trâm thời Tây Sơn.
Nguyễn Huệ là những người kế tục sự nghiệp.
Sách xưa ghi lại, năm 1769, ông Lê Văn Quang đã hiến toàn bộ các đảo yến làm nguồn tài nguyên chính cho nhà Tây Sơn.
Bà Lê Thị Huyền Trâm đã có công lớn trong việc chỉ huy tướng sĩ bảo vệ, khai thác Yến Sào.
Vua Quang Trung mất, Nguyễn Ánh mang đại quân ra đánh phủ Bình Khang.
Tức vùng Khánh Hòa ngày nay.
Thủy quân Tây Sơn chiến đấu anh dũng.
Đại đô đốc Lê Thị Huyền Trâm và An Phủ sứ Lê Văn Quang đã cùng nhiều tướng sĩ.
Đã anh dũng chiến đấu và hy sinh vào năm
Từ đó, bà Lê Thị Huyền Trâm được nhân dân trong vùng suy tôn là đảo chủ Thánh Mẫu.
Lập đền thờ trang nghiêm, đêm ngày hương khói trên các đảo.
Lễ hội truyền thống hàng năm được tổ chức vào mùng 10 tháng 5 âm lịch.
Do công ty Yến Sào Khánh Hòa thực hiện tại đền thờ trên đảo Hòn Nội.
Đây là dịp các thế hệ gắn bó với nghề yến sào tưởng nhớ đến các bậc tiền bối.
Khai sinh ngành nghề, mang lại lợi ích cho đời.
Thế hệ hôm nay lấy đó đặt niềm tin, mục tiêu cho sự phát triển vững bền ngành nghề.
Để thu hoạch được tổ yến trên những vách đá dựng đứng.
Đòi hỏi những người thợ phải dẻo dai, dũng cảm, trí tuệ và yêu nghề.
Trải qua bao thế hệ, những người thợ ở công ty Yến sào Khánh Hòa, tỉnh Khánh Hòa.
Đã quá thành thạo với công việc khai thác tổ yến.
Tùy theo đặc thù của từng hang mà người khai thác thiết kế giàn giáo cho phù hợp với địa hình.
Những hang lớn phải làm hệ thống giàn giáo quy mô bằng tre, mây.
Hang cheo leo, người thợ phải thắt dây an toàn và hết sức tập trung mới thu hoạch được tổ.
Đối với hang nhỏ hẹp và thấp thì đi bộ vào.
Hang nằm trong lòng núi thì phải lặn dưới dòng nước mới vào được bên trong.
Còn hang quá nhỏ, người không vào được thì dùng sào có đệm ở đầu đưa vào để thu hoạch tổ yến.
Công việc của những người khai thác vất vả là vậy.
Mà họ vẫn luôn bám hiện trường.
Luôn bám đảo để mang về những tổ yến nguyên sơ.
Có chất lượng cao từ vách đá cheo leo hùng vĩ của đảo Yến thiên nhiên Khánh Hòa.
Chúng tôi tìm về đảo Trí Nguyên để được gặp cụ Dương Văn Xước.
Một trong những người khai thác và gắn bó với nghề yến sào lâu năm nhất.
Vùng Khánh Hòa này.
Tuổi đã cao nhưng cụ còn khá minh mẫn.
Cụ kể cho chúng tôi nghe nhiều câu chuyện thú vị về thời trai trẻ làm nghề khai thác yến.
Lúc ông già tôi là hồi trước kia xào chĩa.
Bây giờ kêu kỹ thuật á.
Bởi ổng mới lập ra một cái tổ hợp.
Nó lựa cái người có tiền đi hùn vô.
Còn vô để đấu, để lên đấu giá, đấu thầu.
Đấu thầu được làm 3 năm, sau khi làm 3 năm.
Coi 48, 48 bắt đầu coi như làm 48, 49, 50.
Coi như mảng khói đó rồi thì bắt đầu phan ký đấu.
phan giấy ký đấu làm phan giấy ký đấu là năm mươi một năm mươi hai năm mươi ba
Coi như lúc đó tôi không có đi.
Lúc đó Phan Ký đấu làm mà tôi cũng đi.
Sau khi bắt đầu cái 54 rồi á.
Rồi bắt đầu lâm âm mậu.
Ông Mậu là cháu con ở bền á.
Mới đấu được.
Thì lúc đó tôi mới đi giữ hòn 54.
Giữ đến khi mà đình chiến rồi còn ở dưới hòn mà.
Sau giờ làm.
Làm bắt đầu cái làm miết 54, 54, 55.

Thì bắt đầu phan Gia Ký đấu.
Phan Ký mới đấu được.
Rồi bắt đầu đổ về sau bao nhiêu ký làm không?
Có tiền á.
Đấu không ai đấu lại.
Thì sau khi tôi lúc đó.
Tôi không dám đi làm nữa.
Bởi vì tôi trốn lính mà.
Đâu dám đi, đi sợ bắt.
Ở nhà miết tới chừng mà 60.
Đảo chánh Ngô Diệm á.
Thì lúc đó tôi mới dám đi làm.
Đi làm thì lúc đó đi lấy á.
Thì gửi hàng cho Phan Ký á.
Đi làm cho tới được 2-3 năm.
72 nhờ cái tổ hợp.
Cái tổ hợp của yến xào á.
1170 mà cái tổ hợp á.
Tình hình đó.
Làm thì tới từ 72 mới.
Tôi mới lãnh cái Hòn Môn này, hai cha con tôi giữ.
Giữ được năm thôi.
Năm xong cũng về nhà cũng không dám làm nữa.
Mà đúng đúng cũng nhờ lúc có tổ hợp bao che.
Bao che chứ không bao che thôi làm sao dám.
Xong bắt đầu 75 mà tôi làm miết tới.
Tới 71 nghỉ. Hồi
Nghĩ tới con tôi.
Thì để phát triển bền.
Vững trong tương lai.
Thứ nhất là trên cơ sở khoa học, công ty đã nghiên cứu một số cái.
Thứ hai là qua cái kinh nghiệm.
Thì bản thân hiện tại là phụ trách.
Phụ trách cái ban.
Cái luật khai thác đảo Yến.
Và theo dõi chăm sóc trong quá trình chim phát triển.
Thì từ đó, trên cơ sở đó.
Thì chúng ta cũng đã biết rồi.
Là hang đảo thiên nhiên.
Thì những cái mô hình đó.
Mô hình rất là.
Vấn đề kết cấu.
Giáo khai thác.
Xây dựng một cái.
Vào mùa vụ khai thác.
Thứ hai là.
Theo dõi nghiên cứu.
Những tác động.
Của thiên nhiên này.
Của thời tiết này.
Ảnh hưởng tới.
Hang động chúng ta.
Điển hình những giải pháp kỹ thuật.
Mà bấy lâu nay chúng ta thực hiện.
Thứ hai là những giải pháp.
Để bảo vệ.
Quần thể chim yến.
Chất lượng yến đảo Tiên Việt Khánh Hòa.
Là hội tụ lại.
Với những yếu tố.
Phong lồi đặc hữu.
Của phân loài Jiminy Khánh Hòa.
Và làm tổ trên vách đá Hoa Cương.
Những đảo yến.
Rất là đặc biệt của Khánh Hòa.
Xứ sở trầm hương Yến Sào.
Và sự kết tinh.
Của tạo hóa.
Từ cái nước giả chim yến Hàn Germany.
Cái vách đá hoa cương.
Của vùng biển Khánh Hòa.
Nó tạo nên một cái chất lượng.
Đặc biệt cao.
Là hấp dẫn.
Và đó là.
Là một cái sản vật rất quý hiếm.
Của vùng đất trầm hương Yến Sào Khánh Hòa.
Thành quả quý giá đó.
Là sự kết tinh bao công sức, trí tuệ.
Tâm huyết của nhiều thế hệ những người gắn bó với nghề yến sào.
Như gia đình anh Cam.
Mà chúng tôi vừa nêu.
Là một minh chứng.
Cho sự gắn kết với nghề.
Và ai đó có yêu nghề.
Mới gắn bó từ đời này.
Sang đời khác.
Nói về sự ổn định.
Và phát triển yến sào.
Ở tỉnh Khánh Hòa.
thì vào năm một nghìn chín trăm bảy mươi
Tổ hợp tự quản Yến Sào Vĩnh Nguyên, tỉnh Khánh Hòa được ra đời.
Công nhân nghề yến chính thức được quyền quản lý và khai thác yến sào.
đến năm một nghìn chín trăm chín mươi
Công ty Yến Sào Khánh Hòa được thành lập.
Làm nhiệm vụ quản lý, khai thác và kinh doanh các sản phẩm yến sào.
Gần 26 năm phát triển.
Công ty Yến Sào Khánh Hòa.
Hiện đang quản lý.
ba mươi hai đảo yến
Với 169 hang yến lớn nhỏ.
Trải dài từ Quảng Bình đến Côn Đảo.
Đang nắm giữ việc khai thác yến sào.
Từ các đảo yến thiên nhiên lớn nhất Việt Nam.
Sản phẩm yến xào Khánh Hòa.
Không những có mặt trên khắp đất nước ta.
Mà còn xuất khẩu sang thị trường 21 nước trên thế giới.
Mang về doanh thu hơn 3.000 tỷ đồng mỗi năm.
Và giải quyết việc làm cho gần 5.000 lao động.
Ai đó nói.
Chim trời, cá nước.
Trời cao, biển rộng.
Chim cá mặc tình.
Nhưng nặng lòng với một loài chim quý.
Công ty Yến Sào Khánh Hòa.
Đã dành nhiều thời gian, công sức.
Nghiên cứu đời sống của loài chim quý này.
Và từ những kết quả nghiên cứu khoa học gắn với thực tiễn sản xuất.
Công ty Yến Sào Khánh Hòa.
Từng bước thực hiện thành công việc.
Ấp nở nhân tạo.
Và di đàn yến.
Trong thiên nhiên.
Phát triển nuôi chim yến trong nhà.
Cái đáng trân trọng của những người quản lý và khai thác yến sào.
Là họ quý mến và thích thú với đời sống loài chim đặc biệt này.
Những người tâm huyết.
Đã quan sát, ghi nhận sinh hoạt của loài chim yến.
Để có điều kiện chăm sóc và phát triển đàn chim.
Những vấn đề đó chúng tôi.
Những người làm truyền hình nhân dân mong muốn giới thiệu vào những phóng sự sau.